Trận mưa lớn kèm theo gió lốc mạnh xảy ra vào chiều 8 tháng 5 trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Đã làm tốc mái hàng chục nhà dân, gãy đổ nhiều cây cối, gây nhiều thiệt hại tài sản.
Tại nhà ông Thao, xã Chư E Bua, những công nhân này đang gấp rút khắc phục hậu quả do mưa lốc chiều ngày 8 tháng 5 gây ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Mặc dù căn nhà của ông khá chắc chắn, nhưng do mưa quá to, gió lốc xoáy đã khiến toàn bộ mái nhà của ông bị bật tung.
Chi phí sửa chữa khoảng 20 triệu đồng.
Ngay gần đó là trường tiểu học Đinh Bộ Lĩnh với 5 lớp học.
Qua cơn mưa lớn vừa rồi, đã có hai lớp học bị tốc mái, ngập trong phòng học, gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc học tập của các em trong trường.
Qua vào tầm khoảng 2:30 chiều, lúc mà các cô và trò đang ở trong lớp học thì có một cơn giông ập đến, kèm theo lốc xoáy rất là lớn và đã làm tốc mái tôn của hai phòng học.
Hiện tại hai phòng học này là đã không sử dụng được và đã tạm thời là cho học sinh học qua lớp khác.
Cái hư hại thì cũng rất là nhiều đấy, tôn nó rơi xuống rất là nhiều và cũng rất là nguy hiểm.
Cho nên là bây giờ trước mắt thì học sinh cũng cuối năm rồi, chuẩn bị thi học kỳ.
Hai thì cũng mong là các cấp chính quyền tạo điều kiện để giúp đỡ khắc phục lại hậu quả cho nhà trường để học sinh ổn định, để cho kỳ thi sắp tới này được học sinh yên tâm để làm bài thi.
Theo báo cáo sơ bộ của Ủy ban Nhân dân xã Chư Ê Bua, toàn xã đã có 25 hộ dân và nhiều diện tích nông lâm sản.
Bị ảnh hưởng do mưa và lốc xoáy. Tổng thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, cấp ủy chính quyền địa phương đã chỉ đạo các ngành chức năng phối hợp lực lượng vũ trang, đoàn viên thanh niên, dân quân tự vệ ở địa phương tổ chức giúp dân sửa chữa lại nhà cửa, khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.